trước tình hình đó các lực lượng chức năng tỉnh lào cai đã tăng cường kiểm soát xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm